Sau hơn một ngày tìm kiếm và trục vớt, tàu đánh cá nước ngoài mang số hiệu 64954 bị chìm và trôi giạt vào vùng biển Việt Nam đã được đưa vào bờ an toàn.
Trước đó, đồn biên phòng Gành Hào tỉnh Bạc Liêu nhận được tin báo về một chiếc tàu sắt nước ngoài bị đắm cách cửa biển Gành Hào 28 hải lý.
Đồn biên phòng Gành Hào đã huy động 4 tàu dân sự tiến hành trục vớt.
Do sóng to gió lớn nên tàu đã dịch chuyển theo hướng Tây Nam, cách cửa biển Gành Hào khoảng 40 hải lý.
Đến 16 h ngày 13 tháng 3, tàu được đưa vào vùng neo đậu an toàn.

đến mười sáu h ngày mười ba tháng ba tàu được đưa vào vùng neo đậu an toàn